Các tỉnh được tạm ứng ngân quỹ nhà nước, chỉ được tạm nhập tái xuất qua cửa khẩu chính.
Hay đầu tư xây dựng sân gôn không được làm ảnh hưởng đến an ninh quốc phòng.
Là những quy định chính sách mới sẽ có hiệu lực từ tháng 6 năm nay.
Thông tư số 23 năm 2020 của Bộ Tài chính quy định tạm ứng vay ngân quỹ nhà nước của ngân sách nhà nước.
Hoặc tạm ứng ngân quỹ nhà nước để xử lý thiếu hụt tạm thời quỹ ngân sách cấp tỉnh.
Sẽ có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 6.
Theo thông tư, Bộ trưởng Bộ Tài chính có quyền quyết định mức tạm ứng ngân quỹ nhà nước.
Cho ngân sách trung ương để xử lý thiếu hụt tạm thời.
Các tỉnh cũng có thể xin tạm ứng ngân quỹ nhà nước nhưng không được vượt quá số còn lại.
Của dự toán chi ngân sách địa phương đã được Bộ Tài chính giao.
Việc tạm ứng cho ngân sách nhà nước vay từ ngân quỹ nhà nước chỉ được thực hiện.
Trong khả năng ngân quỹ nhà nước tạm thời nhàn rỗi, bảo đảm không ảnh hưởng.
Đến khả năng thanh toán, chi trả của kho bạc nhà nước.
Nghị định số 52 năm 2020 có hiệu lực từ ngày 15 tháng 6, quy định chi tiết.
Về các điều kiện đầu tư xây dựng kinh doanh sân gôn.
Theo đó, chính phủ nghiêm cấm các hành vi xây dựng và kinh doanh sân gôn.
Khi chưa đáp ứng các điều kiện thủ tục.
Lợi dụng kinh doanh sân gôn để tổ chức các hoạt động cá cược, đánh bạc trái phép.
Cản trở hoặc không chấp hành kiểm tra, thanh tra của cơ quan quản lý nhà nước.
Nghị định này cũng quy định các loại đất không được sử dụng để làm sân gôn.
Như đất sử dụng vào mục đích quốc phòng an ninh, đất rừng, đất trồng lúa.
Đất di tích lịch sử văn hóa, danh lam thắng cảnh đã được xếp hạng.
Đất xây dựng khu công nghiệp, cụm công nghiệp, khu công nghệ thông tin tập trung.
Khu công nghệ cao, đất thuộc phạm vi bảo vệ đê điều và hành lang bảo vệ bờ biển.
Thông tư số 09 năm 2020 của Bộ Công Thương có hiệu lực thi hành từ ngày 30 tháng 6.
Quy định về lộ trình áp dụng cửa khẩu nhập khẩu, xuất khẩu.
Đối với hàng hóa kinh doanh tạm nhập tái xuất, kinh doanh chuyển khẩu, gửi kho ngoại quan.
Thông tư nêu rõ, việc nhập khẩu vào hoặc tái xuất các loại hàng hóa ra khỏi Việt Nam.
Qua biên giới đất liền, chỉ được thực hiện qua các cửa khẩu quốc tế.
Hoặc cửa khẩu chính, cửa khẩu song phương.
Quy định trên được áp dụng cho cả hàng hóa nước ngoài tạm nhập tái xuất gửi kho ngoại quan.
Nếu hàng hóa đó được nhập khẩu vào hoặc tái xuất ra khỏi Việt Nam qua biên giới đất liền.